gia đình anh chính chị toàn là người của địa phương thôn kim hoàng trước kia thì gia đình vẫn sống hòa thuận

ngay sau đó thì không biết gì nữa

quá trình ghi lời khai thì mình dựng lên toàn bộ mối quan hệ của ông này
liên quan đến những người xung quanh kể cả việc mua bán châu bò
có mâu thuẫn thủ tức với ai không thì ông khẳng định là không
xác minh các mối quan hệ vợ chồng của nạn nhân cho đến thời điểm này
Về thì xuất phát từ cái kinh tế thì đã chuyển sang nghề buôn bán trâu bò. Gia đình.
Chung tốt, cuộc sống là êm ấm hạnh phúc và kinh tế nói chung là càng ngày càng khá giả. Chị Toàn thì về khi nào.
người đầu tiên phát hiện vụ việc từng được kỳ vọng sẽ giúp mở ra manh mối cho vụ án
xong cũng không thu được kết quả như mong đợi
khoảng tối trong quá trình điều tra vụ án khiến các thành viên ban chuyên án mất ăn mất ngủ

khả năng là vấn đề tế nhị nên ít người biết nhưng không thể nói là vấn đề tế nhị là vấn đề tế nhị

Mất ăn mất ngủ, căng thẳng, lo âu suốt nhiều giờ liền. Mặc dù vậy, cơ quan điều tra vẫn có niềm tin chắc chắn là phải có uẩn khúc nào đó trong mối quan hệ của vợ chồng nạn nhân. Khả năng là vấn đề tế.
Nên ít người biết, nhưng đó có thể là nguyên nhân khởi đầu của vụ việc này.
Với niềm tin đó, ban chuyên án một mặt đẩy mạnh khai thác, thu thập thông tin từ chồng nạn nhân.
Mặt khác kiên trì với việc giả soát xung quanh khu vực hiện trường.
Sau nhiều ngày đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Thì cơ quan công an đã thu nhận được một thông tin khá hữu ích.
Theo đó, vào sáng ngày 28 tháng 5, người cung cấp thông tin cho biết.
Có nhìn thấy một người phụ nữ trung niên lạ mặt điều khiển xe máy nhãn hiệu Honda Dream.
Xuất hiện tại cánh đồng xã Di Trạch.
Còn đi đâu gặp ai thì anh này không nắm được.
Từ cái nguồn mà anh Chính anh ấy là buôn bán trâu.
Chúng tôi cũng đã đi gặp, hỏi gia đình và nắm được cái mối làm ăn của anh Chính.
Từ kể cả Yên Bái, kể cả Phú Thọ và kể cả ở Hòa Bình.
Từ cái mối đó thì chúng tôi mới xác định được rằng là anh Chính thường làm ăn với ai, hay đi với ai.
Kiên trì với công tác xác minh toàn bộ các mối quan hệ của anh Chính.
Cuối cùng, cơ quan điều tra thu thập được một số nguồn tin cho biết.
Thời gian gần đây, anh Chính có qua lại với một phụ nữ tên Thúy, là bạn đi buôn trâu chung.

Người đã từng bắt gặp việc anh chị đi mua trâu chung.
Rồi là có người từng bắt gặp anh ấy có lên nhà chị Thúy chơi và ở đấy.
Chúng tôi đã thu nhập được quá trình vừa làm việc với anh Chính.
Và một tổ công tác khác đã thu thập được cả những tài liệu đó và cung cấp về ngay.
Rất kịp thời nên là chính vì thế là những tài liệu đấy là anh không thể chối cãi được.
Với các mối quan hệ ngoài luồng.
Khi mà manh mối duy nhất của vụ án vừa hé mở.
Thì cũng là lúc Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an công bố kết quả giám định số mũ vật.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội gửi đến.
Theo đó, trong ngũ tạng của nạn nhân và cốc nước thu được ở hiện trường.
Đều có chứa thành phần cyanua.
Như vậy có thể khẳng định nạn nhân Nguyễn Thị Toàn tử vong do trúng độc cyanur.
Sử dụng các tài liệu bao gồm lời xác nhận từ nhiều nhân chứng về mối quan hệ ngoài luông của anh Chính để đấu tranh với người đàn ông này.
Thì cuối cùng anh ta thừa nhận có quan hệ tình cảm với Ngô Thị Thúy, trú tại thị xã Sơn Tây, thành phố.
Nội. Đúng như dự đoán của cơ quan điều tra, mối quan hệ của vợ chồng nạn nhân.
Không sóng yên biển lặng như vẻ ngoài mà gia đình làng xóm thường thấy.
Việc nhận định đúng tính chất cũng như nguyên nhân dẫn đến án mạng bước đầu giúp các thành viên ban chuyên án giải tỏa được phần nào không khí căng thẳng.
Bao trùm lên đơn vị nhiều ngày qua và là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ tiếp tục cố gắng đi tìm những mảnh ghép còn lại để hoàn thiện hồ sơ vụ án.
Từ lời khai của chính, cơ quan điều tra đã cử một tổ công tác phối hợp với công an thị xã Sơn Tây để xác minh nhân thân, lai lịch của Ngô Thị Thúy.
Ngô Thị Thúy, sinh năm 1974, thường trú ở tổ dân phố Thiều Xuân, phường Viên Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Thúy là có 7 anh chị em, chồng thì cũng đã chết rồi, bố mẹ đẻ thì cũng đã chết.
Thúy là vi phạm về cái tội là trộm cắp tài sản.
Đã bị xử lý từ năm 2013 và tù cho hưởng án treo.
Cùng lúc với việc thu thập thông tin từ công an địa phương về Thúy.
Thì cơ quan điều tra nhanh chóng tiến hành các bước điều tra để làm rõ thời gian biểu và di biến động của Thúy trước.
Trong và sau khi vụ án xảy ra để làm cơ sở triệu tập Ngô Thị Thúy tới cơ quan công an làm việc.
Khi mà chúng tôi triệu tập chỗ chị Thúy lên để hỏi rõ cái cung thời gian di biến động của chị Thúy.
Chị Thúy cung cấp là sáng dậy và có đi chợ ở Sơn Tây mua ngô rồi mua các đồ ăn thực phẩm.
Ngô Thị Thúy thừa nhận có quan hệ tình cảm với anh Chính đã vài năm.
Nhưng một mực phủ nhận liên quan đến cái chết của nạn nhân và cũng không giải thích được.
Quãng thời gian bất minh từ 8 giờ 30 phút đến 10 giờ sáng ngày 28 tháng 5.
Thời điểm cơ quan công an xác định nạn nhân Toàn bị trúng độc rồi.

Thời sử dụng lời khai của nhân chứng đã gặp Thúy tại cánh đồng xã Di Trạch.
Sáng ngày 28 tháng 5, đối tượng hoàn toàn bị đánh gục.
Nguồn gốc của số độc chất mà chị ta dùng để đầu độc nạn nhân là ở đâu?
Và đặc biệt là có hay không sự đồng phạm tiếp tay của người đàn ông đang có mối quan hệ tình cảm với chị ta.
Trong quá trình điều tra truy tố sẽ nảy sinh những tình tiết gì mới?
Và các cơ quan tố tụng sẽ xử lý những tình huống này như thế nào để không làm oan sai những người không có tội?
Và không bỏ lọt tội phạm.
Tất cả những câu hỏi này sẽ có lời đáp trong phần 2 của chương trình được phát sóng vào khung giờ này tuần sau.